Các đại biểu Quốc hội đều đánh giá rất cao kết quả kinh tế xã hội giữa nhiệm kỳ dưới sự điều hành của chính phủ. Nhìn tổng thể.

tuy nhiên các đại biểu cũng phân tích những điểm còn tồn tại của các phiên làm việc và hy vọng các cam kết của các vị trưởng ngành sẽ được thực hiện nghiêm túc củng cố niềm tin của các phiên làm việc và hy vọng các cam kết của các vị trưởng ngành sẽ được thực hiện nghiêm túc củng cố niềm tin của các vị trưởng ngành sẽ được thực hiện nghiêm túc củng cố niềm tin của các vị trưởng ngành sẽ được thực hiện nghiêm túc củng cố niềm tin của các vị trưởng ngành sẽ được thực hiện nghiêm túc củng cố niềm tin của các vị trưởng ngành sẽ được thực hiện nghiêm túc củng cố niềm tin của các vị trưởng ngành sẽ được thực hiện nghiêm túc củ
Tác toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương CPTPP cùng các văn kiện liên quan.
Việc phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Là cơ sở quan trọng để Việt Nam tiếp tục hội nhập quốc tế sâu rộng.
Tạo động lực mới cho sự phát triển của đất nước.
Nước chúng ta có cái hiệp định chung với nhau thì tôi nghĩ rằng.
Cái thị trường chúng ta sẽ phát triển, đặc biệt là cái giao thương hàng hóa.
Phát triển một trong những yếu tố lớn của tổng cầu.
Nó sẽ kích thích hoạt động kinh tế nó ngày càng phát triển tốt hơn.
Ngày 20 tháng 11, sau gần một tháng làm việc nghiêm túc.
Kỳ họp thứ 6 đã chính thức bế mạc với việc thông qua một loạt dự án luật và nghị quyết.
Với các đại biểu Quốc hội, kỳ họp này đã thực sự để lại dấu ấn đáng nhớ.
Dấu ấn về một kỳ họp chất lượng, thẳng thắn.
Chất lượng của kỳ họp qua mỗi kỳ họp đã có bước chuyển và nâng lên khá cụ thể.
Chất lượng về không chỉ là.
Nội dung báo cáo mà tôi đánh giá cao nhất là chất lượng của các văn bản thẩm định.
Của các cơ quan ủy ban của Quốc hội.
Nó đã soi rọi vào những vấn đề mà một số bộ ngành chưa đi sâu.
Thậm chí có những vấn đề đặt ra còn tính chất khái quát chung chung.
Đôi lúc có những điểm còn là né tránh.
Nhưng các nội dung thẩm định là đều đi tận cùng vào những khía cạnh đó.
Đó là điều mà mang lại cho các đại biểu.
Khá là thích thú và cũng thấy rằng đó là vấn đề chất lượng của kỳ họp đã được phát triển và nâng lên.
Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 chính thức khép lại.
Nhưng rất nhiều nội dung của các phiên làm việc mới bắt đầu.
Được các cơ quan liên quan bắt tay vào thực thi triển khai.
Hy vọng các quyết sách của đại biểu Quốc hội.
Sẽ góp phần quan trọng vào sự phát triển của Việt Nam trong năm.